Công an tỉnh Tuyên Quang cho biết đã xác minh được danh tính tài xế xe tải không nhường đường cho xe cấp cứu.
Chở bệnh nhân nguy kịch và lập biên bản xử phạt tài xế này.
Tối ngày 17 tháng 10, tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Tuyên Quang.
Đã xác định được người điều khiển xe ô tô biển số 22C 08248 trong vụ việc trên là ông Vũ Thế Phương.
Sinh năm 1978, chú huyện Sơn Dương, Tuyên Quang.
Tại cơ quan công an, ông Phương thừa nhận toàn bộ hành vi và cam kết không tái phạm.
Qua kiểm tra, ông Phương không xuất trình được giấy phép lái xe.
Tổ công tác tạm giữ xe ô tô biển số 22C 82284 và lập biên bản vi phạm hành chính đối với ông Phương.
Về các hành vi điều khiển xe ô tô không nhường đường, xe được quyền ưu tiên.
Đang phát tín hiệu ưu tiên đi làm nhiệm vụ, không có giấy phép lái xe.
Ngày 17 tháng 10, mạng xã hội chia sẻ đoạn clip ghi lại hình ảnh xe tải đánh võng.
Không cho xe cấp.
Cứu chở bệnh nhân nguy kịch vượt lên trên khiến nhiều người bức xúc.
Vụ việc diễn ra suốt chặng đường dài khoảng 3 km.